Thực hiện nghị quyết 895 về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã thuộc thành phố Hà Nội.
Ngày 1 tháng 3, thành phố Hà Nội đã chính thức tổ chức việc sáp nhập và công bố đơn vị hành chính cấp xã phường theo quy định mới.
Thực hiện nghị quyết trên, thành phố Hà Nội đã chỉ đạo triển khai đề nghị sáp nhập 10 đơn vị hành chính cấp xã.
Để thành lập 5 đơn vị hành chính mới, trong đó quận Hai Bà Trưng sáp nhập 4 phường Nguyễn Du, Bùi Thị Xuân.
Ngô Thị Nhậm, Phạm Đình Hổ thành hai phường mới là phường Nguyễn Du và phường Phạm Đình Hổ.
Các địa phương thuộc địa bàn Hà Nội gồm Phú Xuyên, Phúc Thọ cũng thực hiện sáp nhập và công bố đơn vị hành chính cấp xã mới.
Để kịp thời phục vụ nhân dân theo đúng tinh thần chỉ đạo của nghị quyết của Quốc hội.
Hiện thành phố Hà Nội có 30 đơn vị hành chính cấp huyện, gồm 12 quận, 17 huyện và một thị xã.
Đơn vị hành chính cấp xã gồm 383 xã, 175 phường và 21 thị trấn.